cho người gặp khó khăn do ảnh hưởng dịch covid mười chín
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân báo cáo, đợt 1 địa phương đã hỗ trợ 28,9 tỷ đồng.
Cho 19 trên 271 người trong tổng số 19.415 lao động tự do bị ảnh hưởng do dịch Covid-19.
Đợt 2 hỗ trợ cho gần 52 lao động tự do, 1.160 hộ nghèo, cận nghèo.
Và hơn 160 hộ lao động khó khăn.
Các trường hợp chưa nhận hỗ trợ là do đã qua đời hoặc vắng mặt tại địa phương.
Trong đợt 3, quận Bình Tân đã phê duyệt danh sách hỗ trợ cho gần 790.000 người.
Trong đó đã hỗ trợ cho hơn 376.000 người và còn hơn 413.000 người chưa được nhận hỗ trợ.
Quận kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm sớm phân bổ kinh phí vì ngân sách địa phương.
Không đủ tạm ứng chi trả.
Quận Bình Tân cũng đã nêu ra những khó khăn hạn chế trong việc thực hiện các gói hỗ trợ.
Trong đó có việc dân số đông vượt mốc 1 triệu người, nhiều công nhân lao động tự do.
Công tác triển khai nhanh nên còn lúng túng, tuyên truyền còn hạn chế.
Nên người dân không hiểu rõ đối tượng được hưởng trợ cấp dẫn đến bức xúc.
Tụ tập đòi hỏi quyền lợi gây mất trật tự.
Từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 5 tháng 1 năm 2022, tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Sẽ được sửa chữa các khe co giãn.
Và động thái này thì được thực hiện khi một số đoạn thuộc cao tốc có dấu hiệu xuống cấp.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cụ thể, thực hiện kế hoạch sửa chữa các công trình trên tuyến đường bộ cao tốc.
Tp hcm Trung Lương năm 2021, Cục Quản lý Đường bộ 4 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sẽ tiến hành thi công sửa chữa các khe co giãn từ km 12 220 đến km 18.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công, đề nghị các phương tiện lưu thông.
Trên tuyến đường bộ cao tốc tp hcm Trung Lương.
Cần chú ý các thông tin được thông báo trên các bản điện tử trên tuyến cao tốc.
Tại các vị trí đang thi công.
Phải chấp hành chỉ dẫn, hiệu lệnh các biển báo giao thông.
Và tuân thủ theo sự điều khiển giao thông của các đơn vị chức năng.
Sở Xây dựng Tp Hcm vừa có tờ trình để Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt kế hoạch phát triển nhà ở.
Trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021-2025 và năm hai nghìn.
Theo đó, thì thành phố sẽ dành 173 hecta đất để xây hơn 18.
Căn hộ nhà ở xã hội với tổng vốn đầu tư là gần 38.000 tỷ đồng.
Kế hoạch này sở xây dựng đã lấy ý kiến và nhận được góp ý của 12 trên 12 sở ngành.
Và 20 trên 22 ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, giai đoạn 2021-2025, Tp Hcm dự kiến phát triển nhà ở xã hội.
Bao gồm cả nhà lưu trú công nhân, ký túc xá sinh viên và nhà ở thương mại giá thấp.
Giải quyết nhu cầu nhà ở cho công nhân lao động đang sống trong các khu nhà trọ.
Các đối tượng đang sống trên và ven kênh rạch.
Hoặc các khu nhà ở chưa đảm bảo về điều kiện sinh hoạt và phòng chống dịch.
Dự báo nhu cầu đất để phát triển nhà ở xã hội giai đoạn 2021-2025 khoảng 173,5 hectare.
Tương ứng 18.271 căn hộ. Nguồn vốn đầu tư xây dựng nhà ở xã hội khoảng hơn 37.600 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn ngân sách nhà nước chiếm tối đa 5%, khoảng hơn 1.100 tỷ đồng.
Chủ yếu để giải quyết cho các hộ gia đình khó khăn về nhà ở, không thể thuê thuê mua nhà ở.
Xã hội do doanh nghiệp đầu tư xây dựng. Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ khuyến khích phát triển.
Nhà ở xã hội, dự kiến sẽ kêu gọi đầu tư 10 dự án nhà ở xã hội với hơn 8.300 căn hộ dành cho công nhân.
Trước tình trạng mở bán huy động vốn trái phép ồ ạt và cò đất thì thổi giá lên cao dù nhiều dự án chưa.
Được cấp phép. Gần đây thì thanh tra Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt hàng loạt.
Công ty nhằm chấn chỉnh lại trật tự tại địa phương này. Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng đối với công ty cổ phần đầu tư thương mại Á Châu.
Chủ đầu tư dự án khu nhà ở Suối Giữa với mức phạt đưa ra là 385 triệu đồng. Cơ quan chức năng cũng.
Đã phạt công ty cổ phần quản lý đầu tư STC, chủ đầu tư dự án căn hộ S Plus 275 triệu đồng vì chưa.
Đủ điều kiện huy động vốn. Một dự án nữa là khu nhà ở Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát do công ty.
Trách nhiệm hữu hạn địa ốc xây dựng Tường Hy Quân làm chủ đầu tư và công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa.
Ốc Đất Việt là đơn vị phát triển cũng bị xứ phạt hơn 500 triệu đồng do có dấu hiệu huy động vốn.
Trái phép khi dự án chưa đủ điều kiện giao dịch. Bức xúc vì đã đóng tiền nhưng không được nhận đất.
Mới đây, hàng trăm người dân đã kéo đến dự án và chủ đầu tư để đòi lại tiền.
Chúng tôi đóng được tới lần thứ ba và lần thứ tư thì lên thấy dự án không có làm được cái gì.
Chúng tôi mới ngừng đóng tiền thì chúng tôi mới đòi hỏi là công ty phải đưa ra giấy tờ pháp lý thì bắt.
Đầu là hai công ty là đùn đẩy cho nhau. Sở Tài nguyên và Môi trường có gửi thư phúc đáp lại cho.
Chúng tôi là chưa nhận được một hồ sơ nào của công ty chủ đầu tư, là tức là công ty Tường Huy Quân cho bạn.
Bà Lô Thị Loan làm giám đốc gửi lên Sở Tài nguyên Môi trường và Sở Xây dựng là hai sở chưa nhận được.
Một bộ hồ sơ nào và cũng chưa làm nghĩa vụ đóng thuế cho nhà nước. Tháng 6 năm 2021, giám đốc công ty địa.
Đất Việt, đơn vị môi giới dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa đã tử vong. Điều này càng khiến quá trình.
Giải quyết vụ việc của hàng trăm khách hàng rơi vào vòng lẫn quẩn khi công ty Đất Việt và công.
Ty Tường Hy Quân đang đùn đẩy trách nhiệm với nhau. Yêu cầu là chủ đầu tư trả lời cho chúng tôi rõ là.
Khi nào thì dự án hoàn thành, còn nếu không hoàn thành được thì trả đất cho chúng tôi hay là trả.
Lại tiền đầu tư cho chúng tôi và những cái thiệt hại theo lãi suất ngân hàng để cho chúng tôi thu.
Hồi cái tiền đó về.
Thanh lý thì công ty hứa hẹn rất là nhiều lần rồi, mà chuyển mỗi lần cho tôi là được một lần 50 triệu và một lần 20 triệu. Đó, sau đó tiếp tục công ty ấy nữa thì công ty không có chuyển cho tôi nữa. Giám đốc của công ty có Đất Việt, người ký trực tiếp với tôi thì đã tử vong, và kể từ đó thì chúng tôi đi cầu cứu cơ quan chức năng của tỉnh Bình Dương, thì giờ cảm thấy rất là bơ vơ.
Cho rằng công ty Đất Việt, công ty Tường Hy Quân và các công ty môi giới.
Để dùng thủ đoạn gian dối mở bán, huy động vốn trái phép khi pháp lý dự án chưa đầy đủ nhằm mục đích chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của nhiều người. Khách hàng đã gửi đơn tố giác tội phạm đến cơ quan công an và cầu cứu Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương vào cuộc giải quyết vụ việc.
Mới đây, Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan, chủ đầu tư các dự án kinh doanh bất động sản, thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đất đai, đầu tư xây dựng nhà ở, kinh doanh bất động sản trong quá trình triển khai dự án trên địa bàn.
Đồng thời nêu rõ các chủ đầu tư huy động chiếm dụng vốn trái quy định sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Việc tỉnh Bình Dương thực hiện kiểm tra xứ phạt và huy động vốn trái phép cũng đã giảm phần nào những nguy cơ rủi ro cho người dân trong việc lựa chọn, đáp ứng nhu cầu tìm kiếm nhà ở đầy đủ pháp lý trên địa bàn.
Song các cơ quan quản lý cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao kiến thức và nhận thức, tìm hiểu kỹ thông tin về dự án, xem quy hoạch giấy phép xây dựng của dự án, giấy phép đấu thầu để tránh mua phải các dự án trên giấy, dẫn đến tiền mất tật mang, hệ lụy không đáng có.
Kính thưa quý vị, sau nhiều lần chỉnh sửa bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 đối với cơ sở mầm non, cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã được ban hành.
Và đây là các tiêu chí thiết thực nhưng dễ thực hiện thì các trường vẫn còn nhiều băn khoăn.
Được đánh giá sơ bộ đạt 8 trên 10 tiêu chí ở mức độ an toàn cao, được tổ chức hoạt động dạy học.
Song còn hai tiêu chí mà trường trung học cơ sở Kiến Thiết quận 3 tp hcm cần phải khắc phục.
Bên cạnh đó, việc xây dựng các phương án cụ thể khi đón học sinh trong bối cảnh phòng dịch Covid-19 thì vẫn còn nhiều nỗi lo.
Hai tiêu chí mà ở đơn vị chưa đạt thì cái thứ nhất là về cái phòng học ở đây á, thì sĩ số của từng lớp á, thì chỉ khoảng 35 em thôi. Thì.
Khi 35 em mà ngồi học trong một cái phòng học á, thì cái khoảng cách nó tương đối nó đảm bảo là khoảng cách là mỗi em nó khoảng cách được 1 mét.
Nhưng mà về mà ngoài lớp học thì đảm bảo khoảng cách 2 mét.
Thì đôi lúc thì về cái khoảng cách.
Này nó cũng không có đảm bảo. Cái phương án mà diễn tập đối với khi mà chúng ta gặp cái trường hợp F0 á, thì ở trường thì chỉ làm cái phương án diễn tập ở mức cơ bản thôi.
Nên về cái tiêu chí đó thì ở trường thì mình cũng đánh giá là ở mức cơ bản nên chỉ đạt được 8 trên 10 tiêu chí thôi.
Hiện nay, đa số giáo viên tại tp hcm đã được tiêm đủ hai mũi vaccine và đủ điều kiện để dạy trực tiếp.
Nhà trường cũng đang lên các phương án trong trường hợp học sinh đi học và phát hiện f.
Đồng thời chờ hướng dẫn.
Chính thức từ thành phố.
Bên cạnh đó, nếu phải chia tách lớp thì các trường sẽ gặp khó khăn về bố trí giáo viên.
Tôi thấy cái tiêu chí mà cái thực hiện cái giãn cách á, thì rõ ràng thì nếu như thực hiện cái giãn cách ở trong lớp á, thì nhiều trường phải tách đôi.
Mà tách đôi cái lớp như vậy thì cái số lớp nó tăng lên như vậy thì cái biên chế giáo viên để dạy đó nó tăng lên gấp đôi.
Nghĩa là cái nguồn ngân sách phải tăng lên gấp đôi.
Cái khó khăn thứ hai nữa là thời khóa biểu.
Sẽ xếp vừa dạy trực tuyến cho khối 10, 11 mà vừa dạy trực tiếp cho khối 12.
Thì đây cũng là một cái khó khăn trong cái công tác quản lý của nhà trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, việc đi học lại còn phải căn cứ vào chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Dựa trên cấp độ dịch tại các địa phương, trên tinh thần là phải đảm bảo an toàn cho giáo viên, học sinh.
Và đảm bảo những quyền lợi cần thiết cho giáo viên khi tham gia giảng dạy trong tình hình hiện nay.
Đối với lại các cái lớp học mà quy mô cái số học sinh trên lớp lớn.
Thì chúng ta sẽ tách đôi lớp để đảm bảo được khoảng cách ở trong lớp trong quá trình học, thời gian học trực tiếp trở lại.
Vấn đề này cũng sẽ phát sinh thêm cái thời gian dạy học trực tiếp cho của giáo viên.
Sở cũng đã cân nhắc và sắp xếp để cho giảm cái thời lượng dạy hai buổi.
Để cái số lượng thời gian mà các thầy cô dạy không quá nhiều để ảnh hưởng đến sức khỏe của các thầy cô.
Tuy nhiên thì cái việc mà vượt quá giờ nghĩa vụ là chắc chắn sẽ có.
Và sở cũng sẽ chỉ đạo các đơn vị trường học.
Là tính toán để chi trả phụ trội cho các thầy cô dạy vượt cái.
Giờ nghĩa vụ theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Các trường tại tp hcm đã và đang lên phương án chuẩn bị cả về cơ sở vật chất.
Và các kế hoạch an toàn phòng dịch để đón học sinh quay trở lại học trực tiếp trong thời gian tới.
Đối với địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Nguy cơ thấp và trung bình sẽ tổ chức dạy học trực tiếp.